Chiều ngày hôm nay, trên địa bàn có 3.772 phương tiện trên 15.755 lao động. Hiện có 35 phương tiện trên 137 lao động đang hoạt động khai thác ở các vùng biển, các tỉnh.
Và đã được lực lượng bộ đội biên phòng biết thông tin hướng đi của bão.
Dự kiến tối nay, các phương tiện sẽ vào các nơi trú bão an toàn.
Theo dự báo, bão số 4 có khả năng ảnh hưởng trực tiếp vào địa bàn tỉnh Nghệ An.
Gây mưa lớn trong vài ngày tới.
Ubnd tỉnh đã chỉ đạo các địa phương khẩn trương triển khai các giải pháp phòng chống bão.
Cấm tàu thuyền ra khơi từ 5 giờ sáng và yêu cầu các tàu thuyền về bến neo đậu trước 15 giờ chiều nay.
Tỉnh Quảng Bình cũng yêu cầu các lực lượng liên quan kịp thời hỗ trợ, kêu gọi toàn bộ tàu thuyền đang hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Vào bờ hoặc tìm nơi trú ẩn an toàn, kiểm soát chặt chẽ không để tàu ra khơi đánh bắt hải sản.
Cấm tàu thuyền hoạt động trên biển, các cửa sông từ 12 h ngày 29 tháng 8 cho đến khi bão số 4 tan.
Tính đến 11 giờ ngày 29 tháng 8, số tàu cá của tỉnh Quảng Ngãi đang hoạt động trên các vùng biển là 650 tàu.
Với 6.224 lao động, trong đó có 69 tàu với 452 lao động đang hoạt động.
Ở vùng biển quần đảo Hoàng Sa, 294 tàu với 3.835 lao động ở vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển các tỉnh.
Phía Bắc, phía Nam và Quảng Ngãi là 287 tàu với 1.937 lao động. Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 4, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh cùng với các địa phương.
Đang tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến của cơn bão, chủ động triển khai các phương án ứng phó với phương châm.
Tại chỗ, giảm thiểu thiệt hại tính mạng của người dân, tránh thiệt hại đáng tiếc.
với hành vi côn đồ xem thường tính mạng tỉnh quảng ngãi đang hoạt động trên các vùng biển
Mạng của người khác, Nguyễn Văn Còn, chú tại xã Thạnh Đông A, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp bắt tạm giam vào sáng nay.
Về hành vi cố ý gây thương tích khi có kết quả giám định thương tật của bị hại.
Tại cơ quan công an, Còn khai nhận vào chiều ngày 25 tháng 6, khi đến quán cà phê gần nhà.
Thì gặp Hồ Nghĩa Nhân chú cùng địa phương cũng đang ngồi uống cà phê tại đây.
Lúc này còn nhớ lại chuyện trước đó mình bị một nhóm thanh niên đuổi đánh trước mặt Nhân.
Nhân không can ngăn nên Còn đến hỏi chuyện Nhân và cả hai xảy ra xô xát.
Còn lấy cây dao giấu sẵn trong người bất ngờ đâm vào mặt làm Nhân bị trọng thương và bỏ chạy.
Sau khi gây án, còn dùng lời lẽ hăm dọa những người can ngăn rồi mới bỏ đi.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tật mà Còn đã gây ra cho Nhân là 15%.
Thưa quý vị, ngày 29 tháng 8, đội quản lý thị trường số 26 thuộc Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố kiểm tra phát hiện số lượng lớn thuốc tây đặc trị không có hóa đơn chứng từ.
Sau nhiều ngày mật phục, lực lượng làm nhiệm vụ kiểm tra ngôi nhà ở số 1 đường Quân Sự thuộc phường 11 quận 11.
Phát hiện số lượng lớn thuốc tây đặc trị nhập từ nước ngoài.
Qua kiểm tra số lượng thuốc tây này không có hóa đơn chứng từ, không có nhãn phụ trên hàng hóa.
Phần lớn số thuốc này với khoảng 20 loại thuốc được sản xuất tại Ý, Thổ Nhĩ Kỳ, có giá thành cao ngoài thị trường.
Tổng giá trị ước tính hàng tỷ đồng.
Được biết địa điểm kiểm tra là nơi kinh doanh chứa trữ mặt hàng này.
Lực lượng quản lý thị trường đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số thuốc tây trên để làm rõ xử lý.
Thưa quý vị, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi Phòng Giáo dục và Đào tạo các quận huyện.
Và hiệu trưởng các trường mầm non trực thuộc trên địa bàn về việc triển khai chương trình giáo dục giới tính cho trẻ từ 3 tới 5 tuổi.
Về nội dung chương trình gồm nhận biết giới tính bản thân, hiểu biết về các bộ phận trên cơ thể, cách thức bảo vệ.
Có kỹ năng xử lý tình huống và cách phòng tránh nguy hiểm, xử lý mối quan hệ chung trong khuôn khổ giới tính.
Kỹ năng tự vệ, chăm sóc vệ sinh, bảo vệ các bộ phận trên cơ thể và cách phòng tránh nguy hiểm.
Hướng dẫn trẻ thực hiện 5 không, 4 xin phép.
Quy tắc 5 ngón tay, cách gọi tên các bộ phận trên cơ thể, cách bảo vệ, chăm sóc và vệ sinh.
Mục đích của chương trình nhằm giúp trẻ hiểu về cơ thể mình, biết bảo vệ bản thân trước nguy cơ bị xâm hại.
Biết tôn trọng mình và tôn trọng người khác.
Cũng theo Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, chương trình trên còn nhằm mục đích cung cấp kiến thức.
Kỹ năng và phương pháp giáo dục giới tính một cách khoa học cho giáo viên mầm non.
Giúp phụ huynh thay đổi quan điểm và phối hợp tốt với nhà trường trong việc giáo dục giới tính cho trẻ.
Trước tình trạng xe khách, xe hợp đồng hoạt động bát nháo, dừng đón trả khách vô tội vạ trên các tuyến quốc lộ gây mất trật tự.
Cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều biện pháp để xử lý.
Trong đó, việc mật phục ghi hình xử lý đem lại hiệu quả cao, đánh vào nhận thức của các tài xế.
Đây là những phương tiện dừng đón trả khách sai quy định trên quốc lộ 1.
Đoạn gần khu du lịch Suối Tiên, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi ghi hình vi phạm, tổ công tác đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc sẽ thông báo với nhau qua bộ đàm để chốt chặn, dừng xe xử lý.
Với hình ảnh cụ thể, đa số các tài xế đều chấp nhận ký vào biên bản.
Cái thao tác tài xế thì thấy khách quắc là phải ngừng lại rước. Có rút kinh nghiệm đâu có dám ở Suối Tiên nữa.
Nếu mà đi di chuyển trên cái tuyến đường quốc lộ 1 này, cái tình trạng.
Khách người ta mà tấp vô như vậy là đột ngột á.
Thì như tôi là người đi đường thì rất là dễ bị mất tay lái.
Tại vì nhiều khi là mình đang chạy tốc độ nó tương đối nhanh 40-50 km/h.
Thì xe nó tấp vô đột ngột nhà mình thắng không kịp.
Rất là dễ xảy ra cái va chạm cũng như là té ngã.
Nó rất là nguy hiểm, đặc biệt là như mình đàn ông thì mình cứng tay lái.
Thì đôi khi mình còn vượt qua được, chứ còn như phụ nữ thì người ta yếu tay lái như vậy.
Như xe tấp như vậy rất là dễ khiến cho người ta hoảng và gây ra tai nạn.
Hoạt động của xe dù bến cóc được đánh giá là gia tăng trong thời gian vừa qua.
Mặc dù lực lượng chức năng đã tăng cường nhiều giải pháp.
Một trong những nguyên nhân là do tài xế nhà xe và các quán ăn ven đường.
Sử dụng người cảnh báo chốt kiểm tra của cảnh sát giao thông để né sai phạm.
Các cái quán cơm cử người đi theo lực lượng cảnh sát giao thông.
Để thông báo về cho các tài xế dừng đậu.
Cái này là mình ghi hình, là mình bất ngờ đi, tài xế nó không biết.
Là ai ghi hình nên mình chia ra hai tổ, trên tổ dưới tổ là hiệu quả rất là sát xuất.
Cũng mong là các đơn vị cơ quan chức năng cũng sớm sẽ có những cái biện pháp quyết liệt.
Để mà chấn chỉnh cái tình trạng này để mà giúp cho người dân có thể yên tâm.
Khi mà lưu thông trên tuyến đường.
Trong dịp cao điểm lễ 2 tháng 9 này, Cảnh sát giao thông Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cường.
Phối hợp với thanh tra giao thông và các địa phương.
Siết chặt hoạt động của xe dù bến cóc trên địa bàn.
Đảm bảo trật tự, an toàn giao thông thông suốt để người dân về quê nghỉ lễ.
Hôm nay ngày 29 tháng 8, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo một số sở ngành.
Và đông đảo người dân đã đến tham dự lễ tiên thường lần thứ 187 của Tổng Trấn Thành.
Gia Định Tả Quân Lê Văn Duyệt do Ban Quản lý Di tích Lịch sử Văn hóa cấp quốc gia.
Lăng Lê Văn Duyệt, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Tả quân Lê Văn Duyệt là một nhà chính trị quân sự tài ba.
Đối với vùng đất phía Nam, ông có công lớn trong việc khai hoang lập ấp.
Hai lần làm tổng trấn thành Gia Định.
Ông được ca ngợi là người tài năng đức độ, vừa trị an xứ sở, vừa chăm lo đời sống nhân dân.
Ông đã đóng góp nhiều công lao trên các mặt chính trị, kinh tế, quân sự giai đoạn đầu triều Nguyễn.
Lễ giỗ tả quân Lê Văn Duyệt được tổ chức hàng năm tại lăng Lê Văn Duyệt.
Còn được gọi là Lăng Ông Bà Chiểu, được xây dựng từ năm 1800.
Được công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia năm 1997.
Thu hút hàng chục ngàn khách thập phương đến viếng.
Cái cảm nhận của tôi về cái tinh thần, cái tâm thức của người dân.
Họ rất quý trọng và tôn kính Đức Thượng Công.
Cho nên là những ngày mà giỗ chạp cũng như là lễ thượng điền.
Cũng đều huy động được bà con cô bác đến đây để mà thăm viếng.
Dâng hương đảnh lễ Đức Thượng Công với một lòng tôn kính là một con người.
Tuy rằng là chưa phải là không phải là người mở đất.
Nhưng lại là một người đã đem đến cái thịnh trị và sự an lành cho bà con cô bác ở đây.
Lúc Ngài còn sống cũng như lúc Ngài đã tịch.
Ngoài các nghi thức tín ngưỡng, lễ giỗ còn có hoạt động hát kỳ yên cầu mưa thuận gió hòa.
Quốc thái dân an và nhiều hoạt động biểu diễn nghệ thuật.
Hát bội diễn ra xuyên suốt trong 3 ngày lễ giỗ.
Và người dân từ khắp các nơi đổ về đây rất đông.
Vì vậy, công an quận Bình Thạnh.
Đã chủ động tăng cường lực lượng cảnh sát khu vực, cảnh sát giao thông.
Để đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực lăng và kịp thời xử lý khi có tình huống xảy ra.
Trong quá trình mà tổ chức lễ thì ban chỉ huy đã lên kế hoạch phân công cán bộ chiến sĩ.
Và lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng chốt chặn để bảo vệ.
Công an phường có tổ chức chốt chặn và ngăn chặn các trường hợp lấn chiếm lòng lề đường.
Hay là buôn bán thức ăn.
Đối với ngã ba thì có bố trí cảnh sát giao thông điều tiết.
Lễ này cũng là một lễ quan trọng, thì lên khuyến cáo người dân khi mà đi tham gia lễ.
Thì bảo quản tư trang cá nhân.
Bên cạnh đó thì lực lượng công an quận hay công an phường thì cũng tham gia mật phục.
Hoặc là bố trí cán bộ chiến sĩ để đảm bảo an ninh trật tự cho người dân.
Mục đích của lễ giỗ không chỉ để tưởng nhớ đến đức Tả Quân.
Mà còn để cầu nguyện cho người dân Sài Gòn Gia Định nói riêng.
và trên cả nước nói chung có cuộc sống yên vui hạnh phúc.
Qua đó giáo dục cho thế hệ trẻ truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Truyền thống lịch sử của dân tộc.
Theo ban quản lý, lễ giỗ năm nay sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 29 tháng 8 đến ngày 31 tháng 8, nhằm ngày 29 tháng 7 đến ngày 1 tháng 8 năm Kỷ Hợi.
Hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an đã làm việc với Công an tỉnh Ninh Bình.
Về công tác xây dựng công an xã chính quy. Tham gia buổi làm việc với đoàn.
Có đồng chí Nguyễn Thị Thanh, Ủy viên Ban Chấp.
Hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, đồng chí Đinh Văn Điến.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch UBND tỉnh cùng lãnh đạo một số sở, ban, ngành của tỉnh.
Báo cáo về công tác bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đại tá Phạm Văn Sơn, Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình cho biết.
Đến nay, Công an tỉnh Ninh Bình đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Bố trí 46 công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Tại 12 trong số 122 xã thị trấn theo mô hình của Bộ Công an.
Bên cạnh đó, để bảo đảm lực lượng cho các tổ công an phụ trách xã và công an xã chính quy.
Công an tỉnh Ninh Bình đã điều động tăng cường gần 300 cán bộ chiến sĩ của các phòng.
Và học viên mới tốt nghiệp các trường Công an Nhân dân cho công an các huyện, thành phố.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm ghi nhận và đánh giá cao những kết quả.
Mà tỉnh Ninh Bình, trong đó có Công an tỉnh Ninh Bình đạt được.
Đặc biệt là việc thực hiện chủ trương xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, Công an tỉnh Ninh Bình cần tiếp tục lựa chọn cán bộ chiến sĩ.
Có đủ điều kiện để đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ, bố trí đảm nhiệm chức danh công an xã.
Đồng thời, ra soát, tạo điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Và quan tâm đến chế độ chính sách của lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Hỗ trợ kinh phí cho hoạt động của công an xã.
Đặc biệt, Công an tỉnh Ninh Bình cần đẩy mạnh việc tập huấn, bồi dưỡng, nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Năng lực công tác cho cán bộ chiến sĩ và thường xuyên hướng dẫn, kiểm tra, đôn đốc.
Để nâng cao hiệu quả hoạt động của lực lượng công an xã chính quy tại cơ sở.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã đến thăm, kiểm tra thực tế công tác.
Của lực lượng công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã tại xã Gia Vân, huyện Gia Viễn.
Nghe báo cáo hoạt động thực tế của các đồng chí công an xã trong thời gian qua.
Từ đó đánh giá đúng thực chất những tồn tại, khó khăn cần khắc phục trong thời gian tới.
Để việc triển khai thực hiện luật Công an Nhân dân năm 2018 và chủ trương tăng cường công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã đạt được hiệu quả tốt nhất.
Cũng trong ngày hôm nay, Ban chỉ đạo tổ chức hội nghị cấp bộ trưởng về nâng cao hiệu quả.
Hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy xuyên quốc gia đã họp các tiểu ban tổ chức.
Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Chỉ đạo tại hội nghị, Thượng tướng Lê Quý Vương khẳng định, Đảng và Nhà nước ta rất quan tâm chỉ đạo công tác phòng chống ma túy.
Tuy nhiên, từ đầu năm 2019 đến nay đã phát hiện sự can thiệp chỉ đạo của các đường dây tội phạm ma túy là người nước ngoài.
Như Myanmar, Lào, Thái Lan, Việt Nam, Singapore.
Vì vậy, Thứ trưởng mong muốn qua việc Việt Nam đăng cai tổ chức hội nghị cấp bộ trưởng.
Về nâng cao hiệu quả hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Thì các nước trong khu vực và các đối tác sẽ tăng cường hợp tác, đấu tranh tốt với tội phạm ma túy.
Hạn chế tối đa việc trồng cây thuốc phiện và sản xuất, mua bán, vận chuyển các loại ma túy.
Chia sẻ kinh nghiệm thực hiện cai nghiện cho người nghiện ma túy.
Tại hội nghị, Trung tướng Phạm Văn Các, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cũng khẳng định.
Sẽ phối hợp, tập trung mọi điều kiện để hội nghị diễn ra thành công tốt đẹp, mang lại hiệu quả cao.
Dự kiến, hội nghị sẽ được tổ chức từ ngày 9 tháng 9 đến ngày 12 tháng 9 tới.
Công tác bình đẳng giới vì sự tiến bộ phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em Công an Nhân dân năm 2019, sáng nay tại Hà Nội, Ban vì sự tiến bộ phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em Công an Nhân dân tổ chức tọa đàm xây.
Vững. Phó giáo sư, tiến sĩ Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trưởng ban vì sự tiến bộ phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em Công an Nhân dân chủ trì buổi tọa đàm. Với 40 bài tham luận được gửi tới ban tổ chức cũng như sự tham gia tham luận của đại diện nhiều đơn vị.
Công an các tỉnh, thành phố. Tọa đàm đã làm nổi bật được vai trò của gia đình cán bộ chiến sĩ công an.
Trong thời gian qua cũng như trong thời gian tới, chỉ ra được những thuận lợi và khó khăn đang ảnh hưởng trực tiếp.
Tới việc giữ gìn gia đình cán bộ chiến sĩ nói riêng và công tác công an nói chung.
Trong đó nhiều tham luận đã chỉ ra được các mô hình hay về xây dựng gia đình cán bộ chiến sĩ hạnh phúc bền vững.
Trong đơn vị địa phương mình.